Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã triển khai cuộc thi trắc nghiệm tương tác trực tuyến Biển đảo Việt Nam.
Công dân Việt Nam trong độ tuổi từ 18 đến 35 tuổi ở trong và ngoài nước có thể tham gia cuộc thi.
Cuộc thi nhằm giáo dục tuyên truyền cho thế hệ trẻ về lòng yêu nước, tình yêu thương biển đảo.
Khơi dậy ý thức trách nhiệm giữ gìn chủ quyền biển đảo, tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Hàng ngày vào lúc 13 h 30 và 20 h 30 phút, các thí sinh có thể truy cập vào địa chỉ www.biendaovietnam.org.
Hoặc sử dụng ứng dụng Eureka để tham gia.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức sẽ trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và 15 giải khuyến khích.